Trước tình hình ở địa bàn biên giới xuất hiện một số nhóm đối tượng dựng lán trại và hình thành các tụ điểm bán lẻ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An tấn công triệt xóa.
Trước đó vào lúc 1 giờ ngày 23 tháng 4 tại khe Sốp Chính thuộc khu vực giáp ranh giữa hai xã biên giới Nhôn Mai và Mai Sơn, huyện Tương Dương.
Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo công an huyện Tương Dương đồng chủ trì với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Nghệ An và đồn biên phòng Nhôn Mai tập trung lực lượng tiến hành triệt xóa tụ điểm ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng AK, 10 viên đạn, một súng tự chế, 50 gam ma túy các loại và nhiều đồ dùng sinh hoạt khác.
Cùng thời gian trên, công an huyện Tương Dương đã cùng với các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục tiến hành bao vây triệt xóa 5 điểm bán lẻ trái phép chất ma túy, bắt giữ 8 đối tượng.